Thưa quý vị, sau 20 năm không thua trước Indonesia trên sân nhà, vào tối ngày hôm qua, đội tuyển Việt Nam đã thua Indonesia 0-3 tại Mỹ Đình trong lượt trận thứ tư vòng loại thứ hai World Cup 2026 khu vực châu Á.
Trước trận thua này, ngay trong đêm, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF đã chính thức chấm dứt hợp đồng với huấn luyện viên Troussier.
Quyết định nhanh chóng dứt khoát của Liên đoàn bóng đá Việt Nam được sự ủng hộ của đa số người dân.
Rất nhiều cư dân mạng kỳ vọng là sau trận thua trước Indonesia thì đội tuyển bóng đá Việt Nam sẽ có những sự bứt phá và thay đổi mang tính tích cực.
Buồn bã, thất vọng, hụt hẫng. Đó là tâm trạng của các cổ động viên bóng đá Việt Nam sau thất bại 0-3 trước Indonesia ngay trên sân nhà.
Trận thua này khiến cho đội tuyển Việt Nam không còn quyền tự quyết đi tiếp ở vòng loại thứ hai World Cup 2026.
Rất nhiều cư dân mạng đã chia sẻ cảm xúc buồn bã và bày tỏ sự thất vọng trước màn trình diễn của các chiến binh sao vàng.
Dù rất mong đội tuyển Việt Nam thắng, nhưng thất vọng với huấn luyện viên Troussier quá, đặc biệt việc sử dụng cầu thủ. Thua trận này không có gì phải bàn cãi.
Quá thất vọng, chẳng phải chuyên gia, nhưng hầu như người hâm mộ phần đa dự đoán được kết quả. Kiểu tất yếu, cho dù có hy vọng cũng không thay đổi được thực tế khắc nghiệt.
Thực sự rất tệ, đó là tâm trạng của mình. Mình đã kỳ vọng rất nhiều vào trận đấu này, nhưng thua cũng đã thua rồi, kết quả không thể thay đổi.
Thua vì chiến thuật không rõ ràng, cứ dẫn bóng gần vòng cấm địa lại truyền ngược lại để đội bạn về phòng ngự. Một kết quả xứng đáng cho phần thi đấu của đội tuyển Việt Nam. Thật sự rất buồn.
2 tiếng sau khi thua Indonesia 0-3 ở vòng loại World Cup 2026 trên sân Mỹ Đình vào tối ngày 26 tháng 3, Liên đoàn bóng đá Việt Nam và huấn luyện viên Philippe Troussier đã đồng thuận chia tay.
Huấn luyện viên Chuse cũng đã gửi lời cảm ơn đến các cầu thủ, VFF cũng như người hâm mộ, đồng thời gửi lời xin lỗi vì thành tích của đội tuyển chưa đáp ứng được như kỳ vọng.
Với chỉ 4 chiến thắng trong 14 trận, ông Troussier có tỷ lệ thắng thấp nhất trong các đời huấn luyện viên ngoại từng dẫn dắt đội tuyển Việt Nam, 28,57%.
Khi Troussier tiếp quản ghế huấn luyện viên trưởng, Việt Nam đứng thứ 94 FIFA. Nhưng hiện tại, đội rơi xuống thứ 107, thấp nhất trong nhiều năm và có thể còn rất sâu hơn.
Khi thua thảm đội xếp.
Dưới Indonesia 0-3 ở lượt 4 hôm nay. Đã lâu lắm rồi bóng đá Việt Nam và đội tuyển quốc gia Việt Nam mới trải qua chuỗi trận đáng thất vọng như thế này.
Quyết định này của Liên đoàn bóng đá Việt Nam nhận được sự đồng thuận rất lớn từ cộng đồng mạng.
Quyết định chia tay là đúng, thất bại hôm nay không chỉ thất bại một trận đấu mà là thất bại của kế hoạch tham dự World Cup 2026.
Vậy 2030 chúng ta mới có cơ hội tham dự World Cup, trong khi lứa cầu thủ vàng còn đá được nữa không?
điều người hâm mộ bóng đá nước nhà đã phát triển
Mong muốn từ lâu giờ mới thành hiện thực, bây giờ bắt đầu phải cải tổ lại với những chiến thuật hợp lý hơn.
Tin tốt nhất trong ngày, rất nhiều cổ động viên mong đợi.
Thực ra tôi nghĩ do thầy không có duyên với bóng đá Việt Nam thôi.
Hy vọng VFF sẽ tìm được huấn luyện viên phù hợp. Theo tôi nên là huấn luyện viên châu Á.
Thật sự cũng buồn cho ông và cũng buồn cho bóng đá Việt Nam. Cảm ơn những cố gắng và đóng góp của ông trong thời gian đương nhiệm.
Chúc ông sẽ thành công trong tương lai, dù biết đây là giải pháp tốt cho đôi bên.
Về lý thuyết, cơ hội đi tiếp của đội tuyển Việt Nam vẫn còn vô cùng khó khăn.
Tuy nhiên, người hâm mộ Việt Nam vẫn dành sự tin tưởng và sự kỳ vọng vào những nỗ lực của đội tuyển nước nhà.
Bởi dù có thể không giành được tấm vé tham dự World Cup 2026, nhưng chặng đường phía trước vẫn còn dài.
Bóng đá Việt Nam sẽ bắt đầu một hành trình mới và điểm nhấn lớn nhất liên quan tới sự xuất hiện của một vị huấn luyện viên trưởng mới.
Chắc chắn đó là hành trình không dễ dàng, ít nhất thì với dàn cầu thủ trẻ, chất lượng và nhiệt huyết.
Người hâm mộ có được niềm tin ở sự thay đổi thực chất về công tác đầu tư, đào tạo trẻ, huấn luyện.
Đó là yếu tố cần có để đội tuyển Việt Nam vượt ngưỡng an toàn, vượt lên top đầu châu lục.
Dù không được giành quyền tự quyết nhưng chúng ta hoàn toàn có quyền hy vọng.
Mong các cầu thủ sẽ tiếp tục chiến đấu hết mình, ít nhất là ghi dấu hình ảnh đẹp với bạn bè quốc tế.
Tôi hy vọng sẽ tìm được một vị huấn luyện viên có chiến thuật đúng đắn để giúp bóng đá Việt Nam vực dậy sau thất bại này.
Chặng đường phía trước còn dài.
Chúng ta cần tiếp tục đặt niềm tin vào vị huấn luyện viên mới sẽ mang những thay đổi tích cực cho bóng đá nước nhà.
Năm mới 2024 với nhiều sự kiện sôi động của bóng đá quốc tế đang chờ đợi những thế hệ trẻ.
Trong quá trình chuyển giao của bóng đá Việt Nam tỏa sáng và vượt qua những giới hạn.
Với những bước chuyển mình mạnh mẽ, người hâm mộ đang kỳ vọng nền bóng đá nước nhà sẽ đạt được những dấu ấn thành công trong giai đoạn.